Tại ấp Ninh Thới, xã Thới An Hội, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng cũng xảy ra một vụ sạt lở đường đê dài gần 50 mét.
Vụ việc đã làm hai gia đình phải di rời khẩn cấp.
Trước đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 29 tháng 7, tại ấp Hòa Thành, xã Xuân Hòa, huyện Kế Sách.
Cũng đã xảy ra sạt lở nghiêm trọng tuyến đê bao và có thêm một đoạn đê đã bị nhấn chìm hoàn toàn xuống sông Hậu.
Trước mắt, huyện Kế Sách đã xuất ngân sách khẩn cấp hỗ trợ các gia đình bị ảnh hưởng.
Đồng thời có giải pháp để khôi phục các tuyến đường đê, bảo đảm giao thông cho người dân.
Mặt khác, địa phương vận động người dân có nguy cơ bị ảnh hưởng trực tiếp khẩn trương di rời đến nơi an toàn để bảo đảm tính mạng và tài sản.
Thời gian gần đây, tình hình sạt lở bờ sông trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng đang diễn biến hết sức phức tạp.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Chi cục Thủy lợi tỉnh Sóc Trăng.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh có khoảng 20 khu vực có nguy cơ sạt lở cao với tổng chiều dài gần 40 km đê ở các địa phương.